mưa lũ tại nhật bản gây thiệt hại hơn một tỷ đô la mỹ
mưa lũ đã làm ba người thiệt mạng và một người mất tích
96 con gia súc bị chết cuốn trôi, 87.742.

Hiện nay, mực nước sông Thao, sông Bứa xuống nhanh.
Mực nước sông Đà ít thay đổi do thủy điện Hòa Bình tiếp tục xả lũ.
Tuyến đê tả sông Thao thuộc các xã Y Sơn, Phụ Khánh, huyện Hạ Hòa.
Có nguy cơ bị tràn đã được xử lý chống tràn, đảm bảo an toàn.
Để khắc phục hậu quả thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các đơn vị, địa phương.
Chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Cơn bão số 3 gây thiệt hại lớn nhất từ trước đến nay đối với tỉnh Phú Thọ.
Ngoài con số 4 người thiệt mạng và bị thương.
Thì hơn 5.000 ngôi nhà đã bị ngập nước, gần 4.000 hộ phải di rời.
Hàng nghìn hecta lúa và hoa màu bị đổ ngập.
Nhiều tuyến đê bao, đường giao thông, cầu cống bị tràn, sạt lở.
Cơn bão đã qua nhưng người dân vẫn đang phải gồng mình để khắc phục hậu quả của cơn bão.
Trở lại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn.
Sau khi nước sông đã rút, hàng trăm người dân ở dọc tuyến phố này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Bởi cơn lũ tràn về ngay trong đêm.
Chỉ sau vài giờ đồng hồ, trong khi tất cả còn say ngủ.
Nước lũ đã tràn về và dâng cao chưa từng có.
Nước dâng cao vài mét, cuốn trôi mọi đồ đạc.
Với người dân nơi đây.
Nước lũ đến như một cơn ác mộng.
Và khi nước rút đi, chỉ còn lại những lớp bùn sình đặc sệt.
Bám đầy khắp những ngóc ngách trong nhà.
Anh em nội ngoại đông người ta đến cứu cứu cứu trợ là đẩy bùn được ra trong đêm. Hiện giờ là công tác là khắc phục, chúng tôi đang đang rửa dọn nốt, cố gắng trong 1-2 ngày. Nên đề nghị là sở điện là nghiên cứu làm sao nếu như đường điện có một số cây cột điện đổ thì phải chuyển hướng.
nước lũ đến như một cơn ác mộng và khi nước rút đi chỉ còn lại những lớp buồn xình đặc xệt
Châu Đức, qua đó tạo sự gần gũi, gắn bó giữa các hội viên, đồng thời thu hút ngày càng đông các hội viên tham gia phong trào phụ nữ giúp nhau khởi nghiệp và phát triển kinh tế trên địa bàn. Thưa quý vị và các bạn, theo kết quả nghiên cứu mới nhất năm 2000.
Cứ 6 trẻ dưới 5 tuổi thì có một trẻ bị suy dinh dưỡng.
Cứ 10 trẻ có 7 trẻ thiếu kẽm, cứ 2 trẻ có một trẻ thiếu máu.
Thực trạng suy dinh dưỡng và suy dinh dưỡng thấp còi.
Ngoài yếu tố di truyền thì theo các chuyên gia có liên quan rất nhiều đến yếu tố dinh dưỡng.
Chính vì lẽ đó, để giúp cho các gia đình, các bậc cha mẹ nắm được rõ hơn.
Về việc cung cấp dinh dưỡng cho trẻ đúng và đủ.
Viện Dinh dưỡng Quốc gia đã thực hiện mô hình lớp học dạy nấu ăn dặm miễn phí.
Tình cờ đưa con đi khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Chị Đoàn Thu Thùy nghe nói viện có mở lớp dạy nấu ăn dặm cho trẻ.
Nên vào tham gia thông qua buổi học và được nhìn thực tế.
Các bác sĩ dinh dưỡng tư vấn và thực hiện một bữa ăn cho trẻ.
Chị đã có thêm được nhiều kiến thức bổ ích để giúp cho con mình.
Bé nhà mình mới bắt đầu ăn dặm được mấy hôm thôi.
Thì mình cảm thấy là lớp học cũng khá là hay.
Tức là mình cũng chưa có kiến thức nhiều về ăn dặm cho bé lắm.
Nhưng mà lên qua cái lớp này á, mình cũng tiếp thu được một số cái.
Cái kiến thức ngày trước thì nó chỉ hiểu mơ hồ thôi.
Còn nếu như hôm nay được phổ biến thì sẽ hiểu được tường tận hơn.
Với một cái tỷ lệ nó thích hợp.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, qua việc thăm khám tư vấn.
Cho các bậc phụ huynh hàng ngày đã phát hiện ra rằng.
Mẹ hoặc người nhà hiểu sai và thực hiện sai một bữa ăn dặm đủ chất cho trẻ.
Ăn đúng lượng và đủ chất là hai yếu tố vô cùng quan trọng.
Trong quá trình phát triển toàn diện của trẻ.
Bây giờ lại có một số các trường hợp mà cũng tương đối phổ biến.
Là lại cho trẻ ăn dặm muộn quá.
Có những cháu là phải đến tháng thứ 7, tháng thứ 8 đến đây khám tư vấn.
Mà vẫn chưa bắt đầu ăn dặm.
Hoặc là ăn quá ít, ăn quá loãng.
Chúng ta biết là trong một bữa ăn dặm của trẻ là tối thiểu là phải có 4 cái thành phần.
Tức là cung cấp chất tinh.
Bột này, chất đạm này.
Mà đạm đây ưu tiên là đạm động vật, nhưng mà nhiều gia đình lại chỉ cho con ăn đạm thực vật thôi.
Nhiều gia đình là bây giờ có thể là nhiều khi là hầu như không cho dầu mỡ gì vào trong bữa ăn của trẻ.
Hoặc là có cho một hai giọt, cái đấy cực kỳ phổ biến.
Và đấy cũng là một trong những nguyên nhân mà chúng tôi thấy rất hay gây ra cái suy dinh dưỡng.
Vậy nếu mà chúng ta tính năng lượng khẩu phần ra thì nó quá thấp.
Và rõ ràng đấy là nguyên nhân làm cho trẻ suy dinh dưỡng.
Ở lớp dạy nấu ăn dặm cho trẻ.
Các bậc cha mẹ sẽ được các chuyên gia hướng dẫn cụ thể từng hàm lượng dinh dưỡng thích hợp cho trẻ.
Ở mỗi độ tuổi, mỗi giai đoạn khác nhau.
Những cái lớp thực hành miễn phí để cho các bà mẹ khi mà đến khám tư vấn.
Hoặc là kể cả những cái bà mẹ mà có biết thông tin về lớp học.
Thì cũng hoàn toàn là có thể đến để mà tham gia lớp miễn phí.
Để được nhận những cái hướng dẫn rất là cụ thể.
Được mắt nhìn, tai nghe.
Và thậm chí là thích thì là có thể là cùng thực hành với cả giáo viên.
Với cả cái người kỹ thuật viên về tiết chế của khoa đấy để mà làm ra những cái bát bột bát cháo trẻ.
Hiện nay, lớp học vẫn được tổ chức thường xuyên và miễn phí hoàn toàn.
Vào 8 giờ 30 phút các sáng thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Hy vọng với mô hình lớp học bổ ích như thế này sẽ đem lại nhiều kiến thức bổ ích.
Giúp các bậc cha mẹ chăm sóc cho con mình.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Cuba phê chuẩn dự thảo hiến pháp mới.
Mưa lũ tại Nhật Bản gây thiệt hại hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 22 tháng 7 cho rằng các tài liệu mà Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Công bố ngày 21 tháng 7 về ông Carter Page, cựu cố vấn chiến dịch tranh cử Tổng thống 2016 của ông Trump.
Đã khẳng định khả năng Bộ Tư pháp Mỹ và FBI lừa dối các tòa án.
Trên tài khoản Twitter, Tổng thống Donald Trump viết việc thu thập các tài liệu về ông Carter Page.
Đã được sửa chữa lại một cách vô lý, song đã khẳng định gần như chắc chắn rằng Bộ Tư pháp và FBI lừa dối tòa án.
Bình luận được Tổng thống Donald Trump đưa ra sau khi FBI ngày 21 tháng 7 công bố các tài liệu.
Liên quan đến hoạt động theo dõi ông Carter Page như một phần trong cuộc điều tra khả năng ông này thông đồng với chính phủ Nga.
Để tác động tới kết quả của bầu cử Tổng thống Mỹ hồi năm 2016.
Tập tài liệu 412 trang này cho thấy FBI đã đệ đơn lên tòa án giám sát tình báo nước ngoài xin theo dõi ông Page.
Ngay từ hồi tháng 10 năm 2016, FBI cho rằng ông Page đã bắt tay và thông đồng với Moscow.
Và cựu cố vấn này của ông Trump đã thiết lập quan hệ với nhiều quan chức Nga, trong đó có cả nhân viên tình báo Nga.
Ngày 22 tháng 7, Quốc hội khóa 9 của Cuba đã phê chuẩn dự thảo hiến pháp mới với sự đồng thuận tuyệt đối.
Sau 2 ngày làm việc thảo luận tại kỳ họp đầu tiên.
Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo đã đánh giá cao chiều sâu của các cuộc thảo luận.
Nêu bật sự thành công của Ủy ban phụ trách soạn thảo dự thảo hiến pháp.
Bao gồm 33 đại biểu quốc hội do bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro đứng đầu.
Dự thảo hiến pháp mới của Cuba duy trì đặc điểm xã hội chủ nghĩa và đưa.
Ra những thay đổi trong cơ cấu nhà nước Cuba, trong đó bao gồm việc thành lập các vị trí của.
Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước và Thủ tướng, thay thế cho Chủ tịch hiện tại của Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng. Dự thảo hiến pháp mới của Cuba cũng mở rộng quyền con người, công nhận các.
Hình thức sở hữu bao gồm sở hữu xã hội chủ nghĩa, sở hữu toàn dân, sở hữu chung và hình thức tư hữu.
Bên cạnh đó, văn kiện này công nhận hôn nhân là sự kết hợp giữa hai người không chỉ rõ giới tính.
Thay cho hiến pháp hiện tại phản ánh rõ rằng hôn nhân là sự kết hợp tự nguyện giữa nam giới và nữ giới.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi hôm qua đã cảnh báo những âm mưu kích động bạo loạn và gây.
Bất ổn ở Ai Cập thông qua việc lợi dụng sự bất mãn là mối đe dọa nguy hiểm nhất mà quốc gia Bắc Phi.
Này phải đối mặt trong những năm gần đây.
Trong bài phát biểu, Tổng thống Sisi cho rằng mối đe dọa thực sự mà Ai Cập đang phải đối mặt là.
Việc bị phá hoại từ bên trong, gồm các sức ép, tin đồn, những hành động khủng bố, sự thất vọng và bất mãn.
Tổng thống Sisi kêu gọi người dân Ai Cập cảnh giác trước những âm mưu như vậy, điều mà ông cho là một phần.
Của mưu đồ nhằm kích động người dân phá hoại đất nước.
Theo ông Sisi, những tin đồn thất thiệt được lưu truyền trong dân chúng trong hơn 3 tháng qua đã lên tới 21.000 tin.
Tổng thống Ncc nhắc lại rằng những biện pháp khắc khổ là cần thiết nhằm vực dậy nền kinh tế vốn đang gặp khó khăn của Ai Cập.
Theo ông El-Sisi, những nỗ lực cố gắng vượt qua những điều kiện kinh tế khó khăn không được phép đánh đồng với việc phá hoại đất nước và làm lan truyền hỗn loạn.
Tân Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh, ông Dominic Raab vừa phủ nhận thông tin về việc chính phủ Anh có những động thái nhằm tăng cường kiểm soát biên giới.
Nếu Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU mà không đạt được bất kỳ thỏa thuận nào.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình BBC, Bộ trưởng phụ trách Brexit.
Dominic Raab đã phủ nhận thông tin trên báo chí rằng chính phủ Anh đang lên kế hoạch dự trữ thực phẩm hoặc sử dụng một đoạn đường cao tốc làm bãi đỗ xe tải nhằm tăng cường kiểm soát biên giới.
Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh cho rằng những thông tin như vậy được đăng tải trên truyền thông chỉ để thu hút sự chú ý của dư luận và không giúp ích gì.
Theo ông Dominic Raab, Anh và EU đã nhất trí được khoảng 80% thỏa thuận Brexit.
Dự kiến hai bên sẽ tiếp tục thảo luận về mối quan hệ tương lai mà ông Raab cho rằng nằm trong kế hoạch rất thực tế, đầy tham vọng và có tính nguyên tắc đã được nêu trong sách trắng của chính phủ Anh.
Chính phủ Nhật Bản vừa cho biết đợt mưa lũ hồi đầu tháng 7 tại miền Tây nước này và các trận mưa do bão Prapiroon gây ra trước đó đã gây thiệt hại cho ngành nông nghiệp và ngư nghiệp của Nhật Bản 1,1 tỷ đô la Mỹ, cao hơn nhiều so với mức dự báo.
Sau đợt mưa lũ gây hậu quả nghiêm trọng, Thủ tướng Shinzo Abe đã yêu cầu nhóm ứng phó thảm họa của chính phủ đề ra các biện pháp nhằm giảm bớt tác động của mưa lũ đối với ngành công nghiệp với việc sử dụng quỹ dự trữ 400 tỷ yên, tương đương với 3,6 tỷ đô la Mỹ và các nguồn khác.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản cho biết số người thiệt mạng trong trận mưa lũ ở miền Tây nước này là 224 người.
Tính đến ngày 22 tháng 7, tình trạng thiếu nước tiếp tục ảnh hưởng tới
Hộ gia đình tại ba tỉnh hứng chịu mưa lũ lớn nhất là Okayama, Hiroshima và Ehime.
Một tài xế taxi đã bị bắn chết khi đang trên đường trở về thành phố Johannesburg của Nam Phi sau khi dự một đám tang đồng nghiệp cách đó hơn 500 km.
Cảnh sát Nam Phi cho biết nhóm tài xế này bị các tay súng phục kích trên đường và bắn chết khi đang ngồi trên một chiếc xe buýt cỡ nhỏ.
ngoài mười một người thiệt mạng bốn người khác hiện đang trong phòng
Trạng nguy kịch. Toàn bộ nạn nhân là thành viên của Hiệp hội Taxi tỉnh Gauteng, nơi có hai thành phố lớn là Pretoria và Johannesburg.
Cảnh sát Nam Phi tuyên bố sẽ truy bắt bằng được các đối tượng gây án trong vòng 72 giờ, cùng sự tham gia của nhiều lực lượng khác nhau như tình báo, phản ứng nhanh và đặc nhiệm.
Bộ trưởng Giao thông Nam Phi Blade Ndimande lên án vụ tấn công này và gọi đây là tội ác mang tính đặc trưng của các nhóm tội phạm có tổ chức tại Nam Phi.
Ông Blade cũng kêu gọi các lực lượng chức năng khẩn trương phối hợp để tìm hướng giải quyết xung đột ngày càng gay gắt giữa các hãng taxi tại quốc gia này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.